Song song với những biện pháp đối phó với biến thể mới, thì những triệu chứng của Omicron cũng được rất nhiều người quan tâm.
Mới đây, một nhà khoa học Nam Phi, người lên tiếng cảnh báo thế giới về biến thể Omicron đã chỉ rõ ba triệu chứng phổ biến nhất của người nhiễm biến thể này.
Tại cuộc họp của Ủy ban Khoa học và Công nghệ Nam Phi, tiến sĩ Angelique Coetzee, Chủ tịch Hiệp hội Y tế Nam Phi đã báo cáo với các thành viên của ủy ban về thông tin mà bà nắm được trong quá trình điều trị cho các bệnh nhân.
Các triệu chứng nhiễm biến thể này trong 4 tuần qua hầu như không thay đổi, bao gồm đau cơ, đau đầu và mệt mỏi trong một hoặc 2 ngày.
Một bệnh nhân 33 tuổi nói với tôi rằng anh ấy vô cùng mệt mỏi trong vài ngày qua và bị đau nhức toàn thân kèm theo đau đầu.
Bệnh nhân ngứa cổ họng nhưng không ho, mất vị giác hay khứu giác và có xét nghiệm dương tính.
Tiến sĩ Coetzee cho biết, bà gặp rất nhiều bệnh nhân có triệu chứng tương tự như vậy.
Theo bà Coetzee, Nam Phi đang thực hiện chiến dịch nhằm kêu gọi mọi người làm xét nghiệm khi họ thức dậy với một cơn đau đầu nhẹ.
Nếu bạn thức dậy vào buổi sáng và cảm thấy đau đầu hoặc đau cơ, bạn nên chờ qua 24 giờ, sau đó làm xét nghiệm nhanh.
Chúng tôi nhận thấy xét nghiệm nhanh vẫn có thể cho kết quả âm tính giả trong thời gian dưới 24 giờ, nhưng sau 24 giờ cho đến 5 hoặc 6 ngày sau.
Để tìm thấy những người bệnh không có triệu chứng, chúng ta phải xây dựng các chương trình giám sát sâu rộng, như những gì đã thực hiện trong chiến dịch xóa sổ bệnh bại liệt, kiểm tra các trường hợp người cũng như mẫu nước thải để xác định xem virus có lưu hành trong cộng đồng hay không.
Thật khó để ngăn chặn sự lây truyền nếu bạn thậm chí không biết căn bệnh đang ở đó.
Và ngay cả đối với những trường hợp có triệu chứng, việc chẩn đoán cũng rất khó khăn.
Không giống như bệnh đậu mùa có các triệu chứng có thể dễ dàng phân biệt với các loại virus gây phát ban khác.
COVID-19 có thể gây các triệu chứng giống với biểu hiện của bệnh cảm cúm và các virus đường hô hấp khác, có nghĩa là cần có phương pháp xét nghiệm nhanh chóng, chính xác, phổ biến và giá cả phải chăng để xác nhận các trường hợp.
Cuối cùng, căn bệnh này hiện đang lưu hành giữa nhiều loài động vật và con người, chưa có dấu hiệu kết thúc.
Vaccine là một phương pháp tuyệt vời để ngăn chặn sự lây truyền của dịch bệnh.
Nhưng vaccine hiện tại cho COVID-19 hiện không hiệu quả bằng vaccine phòng bệnh đậu mùa, bệnh sởi và bệnh bại liệt.
Vaccine COVID-19 làm giảm sự lây truyền nếu những người được tiêm chủng bị nhiễm bệnh, nhưng chúng không loại bỏ hoàn toàn nó.
Một lần nữa điều này làm cho việc diệt trừ dịch bệnh này trở nên khó khăn hơn nhiều.
Một điều đáng lo ngại nữa là các biến thể các virus gây sởi, đậu mùa và bại liệt có ít đa dạng di truyền hơn.
Vì vậy các biến thể nói chung có thể bị vô hiệu hóa bằng khả năng miễn dịch do vaccine gây ra.
Với SARS-CoV-2, các nhà khoa học chưa chắc chắn về mức độ ảnh hưởng của các biến thể.
Nhưng ít nhất về mặt lý thuyết, hoàn toàn có khả năng xuất hiện một số biến thể có thể thoát được khả năng miễn dịch do tiêm chủng hoặc nhiễm trùng trước đó mang lại.
Hiện các thử nghiệm hiện đang được tiến hành với biến thể Omicron để xác định xem nó có khả năng thoát khỏi các kháng thể được tạo ra và chống lại các biến thể trước đó hay không.
Bên cạnh đó.
Còn có vấn đề về khả năng miễn dịch suy giảm theo thời gian.
Việc chủng ngừa bệnh bại liệt, bệnh đậu mùa và bệnh sởi mang lại khả năng miễn dịch lâu dài, có khả năng suốt đời.
Với coronavirus nói chung, chúng ta biết rằng khả năng miễn dịch có thể suy giảm nhanh chóng, khiến các cá nhân dễ bị tái nhiễm.
Hiện tại chúng ta đang chứng kiến điều này với SARS-CoV-2, ở cả những người đã được tiêm phòng và những người đã bị nhiễm bệnh trước đó.
Giải pháp cho những vấn đề này chỉ đơn giản là tiêm chủng bổ sung.
Nhưng điều đó đòi hỏi một chiến.
Dịch vaccine thường xuyên vốn dĩ đang gặp phải khó khăn về kinh phí thực hiện.
Thiếu hụt vaccine và cả sự bài xích vaccine từ một số người.